Sáng nay ngày 28 tháng 6, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên phúc thẩm vụ án vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Công ty cổ phần chăn nuôi Bình Hà và công ty trách nhiệm hiếu hạn thương mại và du lịch Trung Dũng.
Dự kiến phiên tòa xét xử phúc thẩm sẽ được diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 28 tháng 6 đến hết ngày 30 tháng 6.
Bản án sơ thẩm xác định trong khoảng thời gian từ năm 2011 đến năm 2016, lợi dụng chức trách được giao.
Ông Trần Bắc Hà, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị BIDV đã chỉ đạo cấp dưới tại BIDV chi nhánh Hà Tĩnh.
Chi nhánh Hà Thành cho công ty Bình Hà và công ty Trung Dũng vay trái quy định, gây thất thoát cho BIDV số tiền đặc biệt lớn là 1.664 tỷ đồng.
Công ty Bình Hà gây thiệt hại 799 tỷ đồng.
Đối với công ty Trung Dũng.
Trong quá trình cho vay theo hạn mức, do áp lực từ sự chỉ đạo của ông Trần Bắc Hà, các bị cáo Ngô Duy Chính, Nguyễn Xuân Giáp, Phạm Hồng Quang, Đặng Thanh Nam.
Đã quyết định giải ngân cho công ty Trung Dũng vay 26 khoản còn dư nợ, trong đó có 20 khoản giải ngân không đáp ứng đúng tỷ lệ tài sản đảm bảo khoản giải ngân cho vay để đảo nợ.
Đối với tất cả 26 khoản vay trên, các bị cáo đã không kiểm soát được tiền bán hàng của doanh nghiệp để thu nợ.
Không kiểm tra mục đích sử dụng vốn vay của công ty Trung Dũng đối với các khoản giải ngân để mua phôi thép, dẫn đến dư nợ lớn gây thiệt hại cho BIDV 865 tỷ đồng.